Tìm hiểu rõ hơn về vụ việc này. Tại cơ quan công an, chị Hà Thị Hoài, nạn nhân của vụ bạo hành cho hay, do mâu thuẫn tình cảm nên chị đã bị bạn trai của mình là Nguyễn Thành Đạt đánh đập, hành hung nhiều lần bằng dây điện, đèn pin.
Thậm chí, vào tối ngày 21 tháng 12 năm 2016, đối tượng này còn ép chị phải nhảy xuống hồ Thủ Lệ, sau đó về nhà đốt quần áo, điện thoại.
Theo mong muốn, ý mong muốn của em là muốn nhờ bên công an giải quyết giúp em những cái hành vi của anh Đạt ấy.
Và em muốn được bảo vệ tính mạng của mình cũng như gia đình mình trước khi anh Đạt đe dọa. Làm việc, hỏi rõ.
Hiện nay, Công an phường Ngọc Khánh đã báo cáo Công an quận Ba Đình để tiến hành điều tra làm rõ.
Trước mắt, cơ quan điều tra sẽ đưa chị Hoài đi giám định thương tật.
Nếu đủ căn cứ, cơ quan công an sẽ xử lý Nguyễn Thành Đạt, đối tượng gây ra vụ hành hung kể trên theo quy định của pháp luật. Sai trái với pháp luật, nhưng mà ý kiến chủ quan thì anh Đạt.